Tại xã Thành Tâm, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, công ty cổ phần nước môi trường Bình Dương Biwus.
Vừa khánh thành giai đoạn 1 nhà máy cấp nước Chơn Thành, gọi tắt là dự án cấp nước Chơn Thành.
Nhà máy công suất 30.000 m khối một ngày đêm sau một năm thi công.
Dự án cấp nước Chơn Thành được lấy nước thô từ kênh cổ hồ Phước Hòa.
giáp danh giữa hai tỉnh Bình Dương và Bình Phước và được xử lý theo công nghệ tiên tiến.
Đảm bảo tiêu chuẩn về nước sạch của Bộ Y tế.
Hiện nay, dự án này đã hoàn thành giai đoạn 1 và nhanh chóng được đưa vào sử dụng.
Và đã có hàng trăm hộ dân được lắp đặt đường ống cấp.
Theo kế hoạch, công ty cổ phần nước môi trường Bình Dương sẽ tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 của dự án trong thời gian tới.
Dự án cấp nước Trân Thành có tổng vốn đầu tư khoảng 420 tỷ đồng, trải qua hai giai đoạn.
Khi hoàn thành, dự án này sẽ có phạm vi phục vụ địa bàn trên 4.000 hectare.
Cung cấp nước sinh hoạt cho gần 100.000 hộ dân trong vùng và 5 khu công nghiệp trong vùng dự án.